Để chuẩn bị cho năm học mới, nhiều trường học trên địa bàn tỉnh Lai Châu đang từng bước khắc phục khó khăn về cơ sở vật chất, trường, lớp học, tập trung nâng cao chất lượng dạy và học.
Ghi nhận tại điểm trường Trung tâm Phổ thông Dân tộc Bán Chú Tiểu học số 2 Nậm Hàng, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu, nơi nhường lại bản làng, ruộng đất cho việc xây dựng công trình thủy điện Lai Châu.
Nhà thư viện này vừa mới được dựng tạm nên nhà còn chưa khô, là chỗ để các giáo viên phân loại sách vở phát cho các em học sinh khi vào năm học mới.
Trong năm học trước, tại ngôi trường này, nhà công vụ của giáo viên được chuyển thành nhà sinh hoạt bán trú cho các em học sinh, còn các giáo viên trong trường đã phải thuê nhà, làm nhà tạm hoặc ở nhờ nhà dân.
Các thầy cô thì đều ở rất là xa về về đây công tác, nhưng mà các em thì còn bán trú, học sinh bán trú về đây thì không có chỗ ở nên là các thầy cô phải nhường lại phòng công vụ cho các em ở. Có một số hộ gia đình ở quanh đây thì chúng tôi xin nghỉ nhờ ở đây thôi.
Thiếu lớp và các phòng chức năng nên việc quản lý tổ chức hoạt động giảng dạy, bồi dưỡng học sinh yếu kém cũng như các hoạt động ngoại khóa của trường gặp nhiều khó khăn.
Vì thế, bài toán đầu tiên được ban giám hiệu nhà trường và chính quyền xã Nậm Hàng thực hiện.
Huy động mọi nguồn lực đầu tư cơ sở vật chất trường lớp học.
Với sự hỗ trợ của Ban Quản lý Dự án Thủy điện Lai Châu, những dãy nhà tạm làm bằng tre nứa đang được thay thế bằng dãy nhà kiên cố.
Năm nay chắc chắn là sẽ đổi mới và sẽ có nhiều cái chuyển biến tích cực hơn nữa.
Bởi vì thứ nhất là cái cơ sở vật chất đã được đầu tư.
Thứ hai là cái khuôn viên của nhà trường được mở rộng hơn so với năm ngoái.
Và nhà trường sẽ để thu hút các em học sinh đến trường.
Nhà trường sẽ tạo một cái sân chơi như là khu vui chơi của học sinh, đó là sân bóng đá, rồi bóng chuyền, rồi cầu lông cho các em.
Đó là một trong những cái yếu tố để thu hút các em khi về đây học.
Năm ngoái em đi học trường rất nóng. Năm nay có trường mới con rất vui.
Do khoảng cách địa lý giữa các cụm dân cư trong một bản và các bản trong một xã rất lớn.
Địa hình chia cắt, sông suối nhiều, không có đường giao thông nên nỗ lực của chính quyền và ban quản lý dự án điện Lai Châu.
Đã giúp các học sinh nơi đây có một môi trường học tập đầy đủ, đỡ vất vả khi phải đi bộ cả ngày mới xuống đến trường.
Với những thay đổi nhỏ ngày hôm nay sẽ từng bước đặt nền móng cho những đổi thay với hệ thống giáo dục.
Ở vùng đặc biệt khó khăn này, rút ngắn khoảng cách chênh lệch giữa các vùng trong tỉnh Lai Châu.